Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng đã chính thức cho ra mắt ứng dụng quét mã số mã vạch trên điện thoại di động có tên là Scan Check.
Ứng dụng này sẽ giúp cho các doanh nghiệp cũng như là người tiêu dùng có thể dễ dàng xác minh được nguồn gốc của hàng hóa.
Scan and Check là phần mềm quét mã vạch chính thống của Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng, miễn phí trên điện thoại di động, chạy trên nền tảng Android và iOS.
Đối với người tiêu dùng, phần mềm cung cấp thông tin chính thống về doanh nghiệp, chủ thương hiệu và thông tin về sản phẩm hàng hóa do chính nhà sản xuất kê khai.
Đối với cơ quan quản lý nhà nước, phần mềm cung cấp thông tin về tình trạng hợp lệ của mã số mã vạch đầu 893 gắn trên sản phẩm hàng hóa.
Những doanh nghiệp có hành vi vi phạm việc sử dụng mã số mã vạch sẽ bị cắt thông tin khỏi mạng đăng ký toàn cầu thông tin điện tử.
Đối với doanh nghiệp sử dụng mã số mã vạch đầu 893, phần mềm giúp doanh nghiệp quảng bá miễn phí hình ảnh thương hiệu và các thông tin chi tiết về sản phẩm hàng hóa ra thị trường trong và ngoài nước.